các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho biết, sau thời gian quá dài học trực tuyến, các con trở lại trường, lần đầu tiên đến trường, nhiều con có vẻ bỡ ngỡ.
Các thầy cô nên tạo niềm vui, sự hứng thú cho các con khi đến lớp để con có động lực đến trường những ngày sau.
Đối với lớp 5, trường cũng đề xuất dạy những nội dung để thi chuyển cấp, không áp lực điểm số với các con.
Chưa kể một thời gian dài học trực tuyến cũng đã ảnh hưởng ít nhiều đến tâm lý của các em.
Theo bác sĩ tâm lý, phụ huynh và thầy cô giáo cần lưu ý về sức khỏe tâm thần chính các em trong những ngày này.
Bác sĩ Nguyễn Viết Trung, khoa sức khỏe tâm thần Bệnh viện E Hà Nội lưu ý một số vấn đề.
Thứ nhất, các bạn có thể trở nên sợ môi trường học vì các bạn thấy kiến thức của mình không tốt, sợ đi học thầy cô kiểm tra bài vở.
Thứ hai, những bạn có vấn đề nghiện game, đâu đó khi đi học sẽ có suy nghĩ trốn học, bỏ học.
Thứ ba, những bạn có những nét khác biệt với số đông, hiền quá, ít giao tiếp với mọi người, các bạn dễ bị bắt nạt.
Đây cũng là vấn đề lớn bố mẹ cần lưu ý.
Trước khoảng thời gian ngắn ngủi chỉ còn 2 tháng là.
Kết thúc năm học, nhiều phụ huynh đề nghị nhà trường tổ chức học hè để theo kịp kiến thức vì bị hỏng.
Về vấn đề học hè, nhà giáo nhân dân Nguyễn Thị Hiền nhấn mạnh chưa bao giờ nghĩ đến việc cho các con học hè sau quá trình chống dịch COVID-19.
Học trực tuyến đã vất vả, quay trở lại học trực tiếp rồi bắt các con học hè thì không nên.
Chính suy nghĩ đó sẽ ảnh hưởng tới các con, tạo ra tâm lý không tốt.
Vì vậy nên tổ chức các hoạt động ngoại khóa ngoài trời, tạo hứng thú cho các con đến trường.
Việc học sinh phải học trực tuyến ở nhà không chỉ có ở Việt Nam.
Mà cách đây một năm, học sinh ở nhiều nước trên thế giới đã phải học trực tuyến gần một năm học để đảm bảo sức khỏe.
Điều quan trọng nhất thời điểm dịch bệnh.
Khi dịch bệnh đang dần lắng xuống, việc học trực tiếp là điều cần thiết.
Bởi trẻ em cần được vui chơi, học hành đúng nghĩa, chứ không phải cả ngày chỉ nhìn vào máy tính.
Cách thầy cô bạn bè một cái màn hình.
Vì vậy ở thời điểm này, bên cạnh yếu tố đảm bảo chất lượng giảng dạy.
Thì việc tác động tích cực tâm lý các con cũng quan trọng không kém.
Chỉ khi tinh thần thoải mái, yêu thích thì việc học tập của các con mới đem lại hiệu quả tối ưu.
Đại dịch đã làm cả thế giới thay đổi, nhiều việc sẽ không thể quay lại như xưa.
Và chúng ta buộc phải thích nghi với tình hình mới.
Mong rằng nhà trường, các thầy cô giáo, các bậc phụ huynh và cả các bạn học sinh cùng nhau cố gắng.
Để mỗi ngày đến trường là một ngày vui.
Và biết đâu sau đại dịch, ngành giáo dục lại có cơ hội làm mới mình.
Giảm áp lực cho chính mình và cho hàng chục triệu gia đình.
Nếu quý vị vẫn còn nhớ về trường hợp nam sinh trường chuyên chọn cách nhảy lầu.
Để giải thoát sau áp lực học hành và câu chuyện gia đình phía sau.
Thì mới đây lại xuất hiện thêm nhiều tình trạng trẻ bị rối loạn hành vi trầm cảm.
Yếu tố tiền sử, hành vi tự hủy hoại.
Từ một trẻ bình thường bỗng trầm cảm, luôn thấy đám mây đen trong đầu.
và có hành vi làm hại chính mình.
Trường hợp thiếu nữ TH 15 tuổi ở Hà Nội tìm cách tự vẫn vì nghe tiếng nói xui khiến trong đầu.
Là một ví dụ điển hình sau gần một năm chỉ học trực tuyến tại nhà.
Theo chia sẻ của bác sĩ chuyên khoa 2 Hồ Thu Yến, Viện Sức khỏe Tâm thần cho hay.
Qua khai thác bệnh sử của bệnh nhân được biết, bệnh nhân là con thứ hai trong gia đình 4 người con.
Tiền sử mẹ mang thai, quá trình phát triển thể chất lẫn tâm thần bình thường.
Trong quá trình học tập từ lớp 1 đến lớp 7, Hát vẫn học tập tốt, đạt nhiều thành tích.
Từ hè năm lớp 8 và lớp 9 do dịch Covid 19 phải học online nên khối lượng bài vở nhiều hơn.
Tốc độ giảng bài của giáo viên nhanh hơn, em không theo kịp bài giảng.
Vì vậy, kết quả các bài thi của Hát không tốt, chỉ được điểm khá.
Được biết, Hát ít giao tiếp với bạn bè vì không có quá nhiều bạn.
Hát có tâm lý không tự tin vào ngoại hình của bản thân và thường xuyên bị các bạn trong lớp.
Trêu chọc, thậm chí xa lánh, tẩy chay, khiến em càng chán nản buồn phiền.
Khoảng tháng 10 năm 2021, Hát càng chán nản, hay khóc lóc và tự bi quan, cảm thấy chán sống.
Có ý tưởng muốn tự vẫn.
Bệnh nhân giải tỏa căng thẳng bằng cách dùng mảnh thủy tinh cứa vào cổ tay chảy máu.
Sau khi làm đau bản thân, em thấy dễ chịu.
Vào viện tháng 3 năm 2022, Hát được đưa đến một bệnh viện và điều trị bằng thuốc chống trầm cảm.
Gia đình bệnh nhân cũng chia sẻ với bác sĩ Yến về việc đưa Hát đến thăm khám.
Tại cơ sở y tế chuyên khoa nhi.
Các bác sĩ tư vấn tâm lý một tuần một buổi, nhưng tình trạng trên không thuyên giảm.
Cùng thời điểm này, bệnh nhân có hồi hộp run tay.
Trong quá trình điều trị các triệu chứng của bệnh nhân nhiều hơn.
Hát thường xuyên cứa tay làm đau bản thân, ngủ không sâu giấc.
Gia đình đưa bệnh nhân đến thăm khám và nhập viện điều trị nội trú.
Tại Viện Sức khỏe Tâm thần với chẩn đoán rối loạn hành vi trầm cảm có yếu tố tiền sử.
Tuy nhiên, điều trị được 13 ngày, bệnh nhân đã mắc COVID-19.
Nên gia đình xin ra viện về cách ly và điều trị tại nhà.
Bệnh nhân uống thuốc theo đơn, các triệu chứng không thuyên giảm nhiều.
Hát càng thêm lo lắng về việc mình mắc COVID-19 và biểu hiện hậu COVID-19.
Bác sĩ Thủ Yến cho hay, triệu chứng rối loạn càng nặng hơn.
Hát thường xuyên nghe tiếng nói trong đầu sỉ nhục và bảo em không nên sống tiếp.
Đồng thời em thấy mình ngày càng vô dụng, hèn kém và là gánh nặng cho bố mẹ.
Hát được đưa vào viện lần nữa và được chẩn đoán hội chứng trầm cảm.
Yếu tố tiền sử, hành vi tự hủy hoại.
Sau vụ nam sinh trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam nhảy lầu.
Hát thường xuyên đọc tin tức và cho biết.
Quanh đầu, chán nản và khóc nhiều.
Tuy nhiên, với sự giúp sức động viên của thầy cô, gia đình và bạn bè.
Cùng với điều trị của các bác sĩ.
Hiện Hát cảm thấy dễ chịu, cởi mở hơn với người xung quanh, giảm ý định tự vẫn.
Về vấn đề này, các chuyên gia cũng cho biết.
Trên 98% người muốn hủy hoại mạng sống vì bị rối loạn tâm thần.
Trường hợp của Hát ở trên chỉ là một trong những trường hợp tiêu biểu có nguy cơ cao.
Hiện tượng bất ổn về tâm thần đáng báo động.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh, khi con người vốn đã có nhiều áp lực.
Lại thêm lo lắng về dịch bệnh tích tụ, dẫn đến trạng thái tâm lý bất lực.
dồn nén và mong muốn được giải thoát chính mình.
Trước tình trạng này, sự phối hợp của gia đình, bạn bè và các bác sĩ là điều rất cần thiết.
Để bệnh nhân trầm cảm cảm thấy được chia sẻ, hạn chế các hành vi nguy hiểm đến tính mạng.
Vì vậy, bên cạnh các yếu tố đảm bảo thể chất, tăng cường đề kháng.
Yếu tố thoải mái tâm lý cần được quan tâm, cân bằng.
Hy vọng sau khi được đến trường, các em học sinh sẽ được vui chơi, được học, được chơi.
Sống đúng với lứa tuổi. Câu chuyện này cũng là bài học cho ngành giáo dục Việt Nam.
Sau một năm học trực tuyến.
Tiếp đó nhằm triển khai cho kế hoạch truyền COVID-19 từ bệnh nhóm A sang nhóm B.
khi có chỉ đạo chính thức của Bộ Y tế.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung thực hiện trong quý 2 là tiếp tục đảm bảo.
Thích ứng, an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch theo phương thức quản lý rủi ro, chuyển từ mục tiêu kiểm soát.
Số ca mắc sang kiểm soát số ca nhập viện có nguy cơ cao, rất cao và tử vong.
Đặc biệt, chuẩn bị kế hoạch chuyển đổi phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Từ nhóm A sang nhóm B khi có chỉ đạo chính thức của Bộ Y tế.
Thành phố sẵn sàng kịch bản ứng phó cho mọi tình huống dịch bệnh, tập trung vào các hoạt động trọng tâm.
Như triển khai tổ chức tiêm vaccine an toàn cho tất cả trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi theo đúng quy định.
Ban hành chương trình phòng chống dịch COVID-19 năm 2022.
Theo tinh thần nghị quyết số 38 nqcp của Chính phủ.
Triển khai đề án nâng cao năng lực Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố ban hành và triển khai chính sách đặc thù về củng cố.
Nâng cao năng lực trạm y tế phường xã thị trấn trong giai đoạn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và đến năm 2025 hỗ trợ cho tình nguyện viên.
tham gia phòng chống dịch covid mười chín
trên địa bàn thành phố, cập nhật bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo từng lĩnh vực phù hợp với yêu cầu phòng chống dịch trong tình hình mới.
Địa phương sẽ triển khai kế hoạch tạo lập hồ sơ sức khỏe điện tử cho người dân.
Trên địa bàn thành phố và tiếp tục chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Mới đây, Việt Nam một lần nữa lại thành công trong vấn đề ngoại giao hộ chiếu vaccine.
Ngoài 17 nước công nhận hộ chiếu vaccine của Việt Nam, đã có thêm Iran và Malaysia.
Thêm vào danh sách mở rộng này.
Có thể hiểu hộ chiếu vaccine là giấy chứng nhận tiêm chủng vaccine COVID-19.
Hoặc và giấy xác nhận đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hộ chiếu vaccine được sử dụng để chứng minh lịch sử tiêm chủng, khỏi bệnh của cá nhân.
Không thay thế cho các giấy tờ có giá trị xuất nhập cảnh khác như hộ chiếu, thị thực.
Giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế, giấy thông hành, thẻ tạm trú, thẻ thường trú, giấy miễn thị thực.
Hộ chiếu vaccine nước ngoài được coi là hợp lệ và được sử dụng trực tiếp trên lãnh thổ Việt Nam.
Nếu được công nhận chính thức hoặc tạm thời bởi chính phủ Việt Nam.
Phó phát ngôn viên Phạm Thu Hằng cho biết, tính đến nay, Việt Nam đã đạt được thỏa thuận.
Về công nhận hộ chiếu vaccine lẫn nhau với 19 nước.
Bà Phạm Thu Hằng cho hay, 19 nước công nhận hộ chiếu vaccine bao gồm Nhật Bản, Mỹ, Anh, Australia.
Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ, Singapore, Saint Lucia.
phát ngôn viên phạm thu hằng cho biết việt nam đã đạt được thỏa thuận về công nhận hộ chiếu vaccine
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao thông tin thêm, mới đây ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Bộ Y tế đã có thông báo chi tiết về quy trình cấp hộ chiếu vaccine của Việt Nam.
Dự kiến từ ngày 15 tháng 4 tiến hành cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Bà Lê Thị Thu Hằng cho biết, người mang hộ chiếu vaccine của các nước này vào Việt Nam.
Và của Việt Nam đến các nước này phải áp dụng các biện pháp y tế như người đã tiêm vaccine ở sở tại.
Việc công nhận này bao gồm việc miễn thủ tục chứng nhận lãnh sự, hợp pháp hóa lãnh sự.
Khi sử dụng giấy tờ này tại nước tiếp nhận.
Bên cạnh đó, đến nay, Việt Nam đang tạm thời công nhận mẫu giấy chứng nhận tiêm vaccine.
Của 79 quốc gia, vùng lãnh thổ đã được giới thiệu chính thức đến Bộ Ngoại giao.
Theo người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng.
Khi Việt Nam đang tiến hành phủ rộng mũi 3 và đang tính phương án cho việc tiêm mũi thứ tư.
Mới đây, nghiên cứu do các nhà khoa học Israel thực hiện.
Xuất bản trên tạp chí Y khoa New England cho biết, liều thứ tư vaccine COVID-19.
Có thể ngăn ngừa lây nhiễm ở người cao tuổi, song hiệu quả giảm nhanh chóng sau 4 tuần.
Nghiên cứu được tiến hành trên 1,3 triệu người từ 60 tuổi trở lên.
Dựa trên dữ liệu của Bộ Y tế Israel kể từ ngày 10 tháng 1 đến ngày 2 tháng 3.
Khi biến chủng Omicron lây lan mạnh mẽ.
Tỷ lệ mắc COVID-19 nghiêm trọng một tháng sau khi tiêm liều thứ tư thấp hơn so với liều thứ ba.
Miễn dịch chống lây nhiễm Omicron đạt đỉnh trong tuần thứ tư tiêm chủng.
Nhưng giảm dần kể từ tuần thứ 8.
Như vậy, khả năng bảo vệ của vaccine giảm nhanh chóng, nghiên cứu nêu rõ.
Thực tế, hiệu quả của tất cả các loại vaccine đều giảm một cách tự nhiên.
Song, vaccine chủ yếu tạo ra miễn dịch ban đầu.
Hệ miễn dịch ghi nhớ mầm bệnh và bảo vệ cơ thể thời gian sau đó.
Các vaccine hiện có được phát hiện dựa trên phiên bản gốc của nCoV.
Omicron có một số đột biến khác biệt.
Có thể trốn tránh một phần miễn dịch từ nhiễm bệnh tự nhiên và cả vaccine.
Hiện Israel, Mỹ và một số quốc gia khác đề xuất tiêm 4 liều vaccine.
Cho người có nguy cơ chuyển nặng và tử vong cao sau mắc covid mười chín.
Tuần trước, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA.
Mở rộng đối tượng tiêm 4 liều vaccine Pfizer và Moderna.
Sang từ người 50 tuổi trở lên và người bị suy giảm miễn dịch.
Tuy nhiên, giới chuyên gia còn tranh cãi liệu có nên tiêm đại trà hay không.
Các nghiên cứu liên quan đến tính cấp thiết của liều 4 vaccine còn nhiều giới hạn.
Nó chỉ so sánh hiệu quả của liều thứ ba và liều thứ tư, không bao gồm người chưa tiêm chủng.
Các nhà khoa học cũng chưa trả lời được câu hỏi.
Liệu người dưới 60 tuổi có cần tiêm nhắc lại thêm một lần hay không.
Nghiên cứu trước đó của Israel cho thấy liều 4 không quá cần thiết với người trẻ tuổi.
Cụ thể, hiệu quả chống dịch bệnh của vaccine chỉ duy trì trong thời gian ngắn, tác dụng khiêm tốn.
Đến thời điểm này, chúng ta cần những nghiên cứu mới kỹ càng hơn về liều vaccine tiếp theo.
Giúp con người bảo vệ sức khỏe trước Omicron.
Hãy cùng chờ đợi những dự án, nghiên cứu sắp tới về việc triển khai mũi 4.
Của các quốc gia trên thế giới nha các bạn.
Trước sự xuất hiện của siêu biến thể Omicron.
Ngay lập tức, Hồng Kông phát triển lớp phủ diệt khuẩn có thể tiêu diệt Omicron. Đồng.
Thời cho biết, lớp phủ thế hệ mới cần được phun 3 lần bằng súng phun chuyên nghiệp để đạt được hiệu quả tốt nhất.
Vì vậy lần này công ty sẽ tập trung tung ra thị trường các sản phẩm đã phun sẵn lớp phủ.
Dự kiến trong tháng 2 tới, sản phẩm tấm sán bảo vệ màn hình điện thoại sử dụng lớp phủ này.
sẽ có mặt trên thị trường Hồng Kông.
Cụ thể, lớp phủ diệt khuẩn thế hệ mới MAP âm vô cùng được cải tiến dựa trên.
Một kết quả nghiên cứu khác của nhóm thực hiện hồi đầu năm 2020.
Khi đó, nhóm này đã nghiên cứu và phát triển thành công lớp phủ diệt khuẩn MAP1.
Có hiệu quả trong vòng 3 tháng.
Lớp phủ thế hệ mới có thời hạn sử dụng lên tới 5 năm và đã vượt qua các bài kiểm tra.
Về hiệu quả và độ bền của các phòng thí nghiệm độc lập ở Pháp và Anh.
Việc sử dụng các chất lỏng như thuốc tẩy, cồn lau nhiều lần trên bề mặt.
Cũng không ảnh hưởng đến hiệu quả của lớp phủ.
Giáo sư Dương Kinh Luân của Đại học Khoa học và Công nghệ Hồng Kông cho biết.
Phiên bản cũ của lớp phủ được phun một lần với một công thức duy nhất.
Trong khi phiên bản mới phải phun 3 lần, mỗi lần một công thức khác nhau.
Lớp khử trùng dưới cùng để lót, lớp giữa giúp duy trì độ bền của lớp phủ.
và tăng cường khả năng bám dính.
Lớp trên cùng có tác dụng khử khuẩn, phá hủy protein gai, spike protein.
Hay còn gọi protein S của virus, làm cho virus không thể tồn tại và sinh sản.
Còn theo ông Quan Kế Tổ, giáo sư thỉnh giảng của HKUST.
Lớp phủ này được thử nghiệm và chứng minh có thể tiêu diệt.
Omicron. Nhóm nghiên cứu dự đoán ngay cả khi virus tiếp tục đột biến.
Thành phần protein trên bề mặt của chúng sẽ không thay đổi nhiều.
Do vậy, lớp phủ vẫn có tác dụng với các biến thể có thể xuất hiện trong tương lai.
Trước đó, nhóm nghiên cứu này tung ra phiên bản gia đình cho lớp phủ diệt khuẩn MAP1.
Ông Hồng Tư Thông, giám đốc tiếp thị của Cheffood Industry cho biết.
Lớp phủ thế hệ mới cần được phun 3 lần bằng súng phun chuyên nghiệp.
Để đạt được hiệu quả tốt nhất.
Vì vậy lần này, công ty sẽ tập trung tung ra thị trường các sản phẩm.
Đã phun sẵn lớp phủ.
Dự kiến trong 2 tháng tới, sản phẩm tấm dán bảo vệ màn hình điện thoại.
Sử dụng lớp phủ này sẽ có mặt trên thị trường Hồng Kông.
Nhóm nghiên cứu cũng đã thảo luận về việc hợp tác nâng cấp các lớp phủ phiên bản cũ.
Đã sử dụng ở các viện dưỡng lão và các hãng xe buýt ở Hồng Kông.
Trong vòng 1 đến 3 tháng tới, đồng thời tiếp tục nhân rộng sử dụng màng phủ này.
Ở các thiết bị công cộng khác như thang máy hay thang cuốn.
Đến thời điểm này, hy vọng lớp phủ diệt khuẩn thế hệ mới MAP âm vô cùng.
Sẽ mang đến hiệu quả tích cực, như kỳ vọng là nó có thể tiêu diệt 99,9% virus SARS-CoV-2.
bao gồm cả biến chủng Omicron trong vòng 10 phút.
Trước sự lai tạo và nhân bản của các dòng phụ BA1 và BA2 của Omicron.
Mới đây, sự xuất hiện của biến thể Omicron XE và XD đã khiến thế giới vô cùng quan tâm.
Mới đây, WHO đã có thông tin quan trọng và mới nhất về biến thể Omicron XE và XD này.
Cụ thể, ông Babatunde.
Gukure, giám đốc khẩn cấp khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Các biến thể tái tổ hợp sẽ xuất hiện.
Nó xảy ra khi ít nhất hai chủng virus khác nhau lây nhiễm vào cùng một tế bào và trao đổi gen.
Sự tái tổ hợp là hiện tượng phổ biến giữa các coronavirus và đã được dự đoán.
Chúng tôi tiếp tục theo dõi những điều đó, cũng như cách chúng phát triển và lan rộng.
Đặc biệt là việc liệu chúng có khả năng lây nhiễm nhiều hơn hay không.
Ông Olowokure nói thêm, WHO đang đánh giá mức độ nghiêm trọng của dịch bệnh.
Tác động đến hiệu quả bảo vệ của vaccine và nguy cơ tái nhiễm.
WHO cho biết các biến thể tái tổ hợp mà cơ quan này đang theo dõi, bao gồm dòng XD.
Sự kết hợp của các biến thể Delta và Omicron và dòng XE.
Sự lai tạo giữa các dòng phụ BA.1 và BA.2 của Omicron.
Các ước tính ban đầu cho thấy XE có khả năng lây nhiễm cao hơn 10% so với BA.2.
Được mệnh danh là Omicron tàng hình, nhưng XD không dễ lây hơn các biến thể khác đang lưu hành.
Theo bản cập nhật COVID-19 hàng tuần của WHO.
Được công bố ngày 5 tháng 4.
XE đã được phát hiện ở Anh, Ấn Độ và Thái Lan.
Chưa được báo cáo ở khu vực Tây Thái Bình Dương của WHO.
Bao gồm các đảo quốc Thái Bình Dương, Australia, Trung Quốc đại lục.
Hồng Kông, Nhật Bản và Hàn Quốc, cũng như các khu vực Đông Nam Á.
Ngoại trừ Thái Lan, quốc gia thuộc khu vực Đông Nam Á của WHO.
Giám đốc khu vực Tây Thái Bình Dương của WHO, ông Takeshi Kasai nói rằng.
Các quốc gia nên tiếp tục tăng cường lập kế hoạch COVID-19.
Để ứng phó với các đợt bùng phát và các đột biến.
Đồng thời sẵn sàng cho bất cứ đại dịch nào trong tương lai.
Ông Kasai nói, không có khả năng virus sẽ sớm biến mất.
Nó sẽ tiếp tục đột biến và tăng vọt.
Vì vậy vấn đề không phải là virus mà là hệ thống có thể kiểm soát bền vững.
Những đợt gia tăng lặp lại của covid mười chín.
Trong khi tránh được những gián đoạn đáng kể cho xã hội.
Theo giám đốc khu vực Tây Thái Bình Dương của WHO.
Cách tốt nhất chấm dứt tình trạng khẩn cấp về y tế công cộng.
Là tỷ lệ bao phủ vaccine cao, tăng cường năng lực chăm sóc y tế, duy trì các biện pháp y tế công cộng, áp dụng các biện pháp cụ thể.
Hơn ở những nơi có nguy cơ cao như trường học để cho phép hoạt động trở lại.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể XE và XD vẫn là một ẩn số.
Đang được các chuyên gia, nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng.
Để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này.
Để gửi tới quý vị.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
Đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.